Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Triệu Sơn và Công an huyện Đông Sơn, tỉnh Thanh Hóa đều ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lê Văn Tiến, sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại thôn Tân Đại, xã Đông Hòa, huyện Đông Sơn, tỉnh Thanh Hóa về tội bắt giữ hoặc giam người trái pháp luật. Còn về tội cố
Cho sức khỏe của người khác. Công an huyện Lang Chánh, tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Văn Bắc, sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại thôn Quang Minh, phường Hải Thanh, thị xã Nghi Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Và đối tượng Nguyễn Đăng Đức, sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại thôn Chính Bình, xã Đông Hòa, huyện Đông Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Phải nhận quyết định truy nã của Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an tỉnh Thanh Hóa về tội gây rối trật tự công cộng.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.